Mức án trong phiên xét xử sơ thẩm vụ giật bánh mì, bịch me có tổng trị giá 45.000 đồng tại thành phố Hồ Chí Minh của hai bị cáo chưa thành niên gây xôn xao dư luận.
Ngày 15 tháng 7, Tòa án Nhân dân tối cao đã có những văn bản chỉ đạo Tòa án Thành phố Hồ Chí Minh về hướng xử lý vụ việc. Tuy nhiên, ở góc độ pháp lý thì vụ việc này cũng khiến nhiều người suy nghĩ.
Khuya ngày 17 tháng 10 năm 2015, Nguyễn Hoàng Tuấn, sinh năm 1998, ngụ tại huyện Củ Chi, gặp Ôn Thành Tân, sinh năm 1998, ngụ tại quận 9, rủ nhau đi chơi game.
Đến khoảng 10 giờ ngày 18 tháng 10 năm 2015, cả hai đã hết tiền, đói bụng nên bàn nhau đi giật đồ ăn.
Đến 12 giờ cùng ngày, Tân chở Tuấn tấp vào một tiệm tạp hóa hỏi mua đồ ăn gồm bánh mì, bịch me có tổng giá trị khoảng 45.000 đồng.
Khi chủ quán vừa mang hàng ra, Tuấn đã giật lấy và Tân tăng ga bỏ chạy, chủ quán hô hoán, truy đuổi bắt giữ cả hai giao cho công an.
Ngày 20 tháng 7, Tòa án Nhân dân quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh tiến hành xét xử sơ thẩm.
Trong bản luận tội, Viện Kiểm sát Nhân dân nêu rõ hành vi phạm tội của các bị cáo nguy hiểm cho xã hội, xâm hại đến tài sản và sức khỏe, tính mạng của người khác, gây mất an ninh trật tự tại địa phương và đề nghị Tân và Tuấn từ 10 đến 12 tháng tù.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử nhận định hành vi của các bị cáo cấu thành tội cướp tài sản, trong đó Tân là người khởi xướng và Tuấn trực tiếp phạm tội.
Xét đề nghị của luật sư và gia đình bị cáo, tòa tuyên phạt Tân 8 tháng 20 ngày tù, Tuấn bị phạt 10 tháng tù cùng với tội cướp tài sản.
Theo quan điểm của nhiều chuyên gia pháp lý, Tòa án Nhân dân quận Thủ Đức, Thành phố Hồ Chí Minh đã làm đúng chức trách nhiệm vụ của mình, song mức án quá nghiêm khắc và việc áp dụng biện pháp tạm giam là không cần thiết.
Về cái vụ án đó thì tôi nghĩ rằng Tòa án Nhân dân quận Thủ Đức đã xem xét rất nhiều khía cạnh và đưa ra một bản án tương đối thích hợp cho các bên.
Tuy nhiên rằng đối với bị cáo Tân hơi nặng, bị cáo Tuấn nhân thân không được tốt trước đây.
Cụ thể như là trước đây bị cáo đã từng ra vào trường giáo dưỡng, rồi cũng đang làm bị truy nã.
Vì cái tội.
Và vì thế cho nên là nếu trong cái trường hợp này thì án tù thích hợp với bị cáo.
Tuy nhiên rằng là tôi thấy rằng là trong cái quá trình mà điều tra truy tố.
Viện kiểm sát cũng như là cơ quan điều tra thì đưa ra cái biện pháp ngăn chặn là biện pháp tạm giam đối với hai bị cáo.
Là hai bị cáo chưa thành niên như thế.
Đối với một cái tội phạm như thế này, hậu quả gây ra nó chỉ là 45.000 đồng.
Thì nó hơi nghiêm khắc quá.
Sau khi bản án gây xôn xao dư luận.
Ngày 25 tháng 7, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình đã ra văn bản số 117.
Đề nghị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh cần có hướng xem xét giải quyết hợp lý với đối tượng là người chưa thành niên.
Tuy nhiên, theo ý kiến của luật sư.
Việc xem xét lại và thay thế hoặc giảm nhẹ hình phạt với bị cáo Tân sẽ gặp nhiều khó khăn vì đây là điều chưa từng có tiền lệ.
Về khía cạnh của bị cáo Tuấn, tôi nghĩ rằng là cái mức án này nó tương đối phù hợp.
Nếu mà trong cái trường hợp bây giờ tiếp tục.
Không có một cái biện pháp răn đe nghiêm khắc hơn.
Thì tôi sợ rằng là chính sẽ không tốt cho chính bị cáo chứ không dư luận đang thế này thế kia.
Còn về bị cáo Tân.
Tại phiên tòa thì bị cáo hiện tại bây giờ cũng đã tại ngoại rồi.
Đã xét xử tất cả mọi thứ đã xong rồi.
Nếu xét xử lại bị cáo Tân thì cũng gây một số khó khăn cho bên cơ quan tố tụng.
Bởi vì là thực tế là đã giam bị cáo Tân 8 tháng 20 ngày.